Tổ chức Kỷ lục Việt Nam vừa trao chứng nhận kỷ lục cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Ngọc Lương, Giám đốc Bệnh viện Nội tiết Trung ương, với tiêu chí người có công trình nghiên cứu khoa học về kỹ thuật mổ nội soi tuyến giáp được ứng dụng, chuyển giao, đào tạo trong và ngoài nước nhiều nhất.
Đây là kỹ thuật mới do bác sĩ Việt nghiên cứu, ứng dụng thành công và được đánh giá cao trên thế giới.
Kỹ thuật mổ nội soi tuyến giáp mang tên Dr. Lương được bắt đầu ứng dụng từ năm 2003. Đây là phương pháp nội soi tuyến giáp được đánh giá là hoàn hảo nhất hiện nay.
Tính đột phá trong phương pháp này là chỉ phải rạch một đường nhỏ từ nách và ngực đi lên, kích thước từ 0,5 đến 1 cm, tránh được nhiều biến chứng so với mổ mở và có thể dễ dàng che đi bằng trang phục.
Từ khi triển khai đến nay đã có 327 giáo sư bác sĩ của gần 30 nước trong khu vực và trên thế giới đến Bệnh viện Nội tiết Trung ương để học kỹ thuật này.
Từ năm 2016 đến nay.
Phó giáo sư Trần Ngọc Lương và cộng sự đã thực hiện 5.381 ca phẫu thuật nội soi tuyến giáp, tiết kiệm hơn 41 triệu đô la Mỹ so với mổ tại Singapore.